Khả năng đáp ứng miễn dịch để dự phòng bệnh tật. Không cho con đi tiêm chủng đầy đủ vì lo lắng những phản ứng xảy ra sau tiêm đã khiến cho em bé này bị mắc ho gà nghiêm trọng. Hậu quả là bé.
bệnh đã thanh toán chúng ta nói ví dụ như là ngày xưa bệnh dịch hành có thể nói là hành hành là một cái bệnh dịch rất nguy hiểm gây chết rất nhiều người

Và tàn phế cho nhiều chục triệu người khác đã được khống chế và có những bệnh đã thanh toán. Chúng ta nói ví dụ như là ngày xưa bệnh dịch hạch có thể nói là hành hành là một cái bệnh dịch rất nguy hiểm sẽ gây chết rất nhiều người, thì bây giờ hầu như đã khống chế rồi. Cái bệnh sởi, bệnh đặc biệt là thủy đậu, đậu mùa, đặc biệt là đậu mùa thì là bây giờ không còn nữa. Việc sử dụng cái vaccine là một cái việc mà phòng bệnh hữu hiệu nhất, chủ động, và tất cả các nước, tất cả các cái ngành y của các nước, từ các nước phát triển đến nước không phát triển đều sử dụng vaccine như là một cái công cụ vừa hữu hiệu vừa bảo đảm cho lợi ích cho cộng đồng cả về kinh tế nữa, chứ không chỉ về cái việc sức khỏe bệnh tật để phòng bệnh.
Vì vậy cho nên là nếu mà có cái suy nghĩ.
Nghĩ là chống vắc xin thì đấy là tôi cho là đấy là cái điều mà hết sức sai lầm.
Vâng, trước trào lưu anti-vaccine, một trào lưu ảo với những thông tin đồn thổi thiếu kiểm chứng, chỉ có thể hù dọa và lôi kéo được những người thiếu thông tin, thiếu kiến thức mà thôi.
Lo ngại với những tai biến trong tiêm chủng dù xác suất chỉ là 1 phần triệu, đó hoàn toàn là điều dễ hiểu.
Song đây cũng là lúc cha mẹ cần sáng suốt lựa chọn, bởi không gì đau xót hơn là con cháu mình bị ốm đau, thậm chí bị di chứng hoặc nặng nề hơn nữa.
Vì căn bệnh chúng ta đáng ra có thể phòng ngừa.
Những ngày cuối tháng 7, lượng trẻ đến tiêm vaccine tại Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội khá đông.
Nhiều trẻ được đi tiêm phòng theo lịch.
Tuy nhiên, nhiều bà mẹ cũng đã cho con đi tiêm các mũi vaccine nhắc lại trước thông tin nhiều dịch bệnh mùa hè đang gia tăng.
Trước thông tin trào lưu anti vaccine đang lan rộng trên mạng, nhiều phụ huynh vẫn giữ vững quan điểm cho con sử dụng vaccine để phòng bệnh.
Mình vẫn cho con đi tiêm theo đúng cái lịch trình.
Mặc dù là cũng có nhiều lúc là rất là lo lắng bởi vì có những thông tin như thế.
Mà không phải một lần mà rất nhiều lần trẻ sốc hoặc là có những biểu hiện không tốt khi mà tiêm vaccine vào.
Nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vào những cái trung tâm mà có uy tín ấy, mà có những mà khi tiêm ấy, mọi người kiểm tra những cái thuốc của mình nó đầy đủ và có nguồn gốc xuất xứ đầy đủ, có hạn sử dụng.
Thì mình nghĩ là.
Mình sẽ yên tâm hơn.
Theo quan điểm của mình thì mình vẫn cứ phải tiêm cho con đầy đủ để phòng bệnh.
Thực ra thì từ bé, cái thời điểm cháu bé thì mình có tiêm dịch vụ ở ngoài, có nghĩa là gọi người về tiêm, nhưng sau.
Có những vụ đấy xảy ra thì mình lại đến các trung tâm y tế như thế này, mình tiêm thì mình thấy an tâm.
Tại đây, mỗi ngày vẫn tiếp đón từ 400 đến 500 trẻ đến tiêm chủng.
Các bác sĩ cho biết, trước trào lưu anti vaccine, số lượng trẻ được tiêm không giảm đi do nhận thức của người dân đã cao hơn trước.
Và các bà mẹ bắt đầu tin tưởng, yên tâm hơn khi quy trình tiêm chủng được thực hiện rất nghiêm ngặt.
Hiện nay trên các trang mạng xã hội cũng có một số các cái thông tin, các cái hội anti vaccine.
Nhưng tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng là các số lượng người dân đến tiêm chủng tại phòng tiêm của chúng tôi thì cơ bản là vẫn đều đều.
Và tôi hy vọng là cái việc mà các bà mẹ đưa con đi tiêm chủng thì ngày càng nhiều hơn nữa.
Bởi vì theo chúng tôi đánh giá thì đặc biệt những cái thời gian đây thì cái trình độ hiểu biết dân trí của người dân là rất cao.
Các bà bậc cha mẹ cũng rất là an toàn khi đưa con đến tiêm chủng.
Các chuyên gia khẳng định trong nhiều năm nay, việc tiêm vaccine đầy đủ đã làm tăng hiệu quả phòng bệnh trong cộng đồng.
Việc quay trở lại của nhiều dịch bệnh như ho gà, bạch hầu, viêm não Nhật Bản trong nhiều năm nay đều xuất phát từ việc không tiêm phòng đầy đủ.
Vaccine là một trong những cái vũ khí rất quan trọng để chúng ta bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Khi mà đứa trẻ được sinh ra thì cần rất nhiều những cái.
Điều kiện để có thể được khỏe mạnh và tiếp tục phát triển trong cái điều kiện tốt.
Thì vaccine giúp cho em bé có thể phòng được những cái bệnh mà có thể gặp trong thời gian sau khi chào đời.
Bởi vậy cho nên việc sử dụng vaccine đúng lịch, thường xuyên là rất quan trọng để đảm bảo sức khỏe của em bé cũng như đảm bảo sức khỏe của cộng đồng.
Nếu như không duy trì tỷ lệ tiêm chủng thì dịch bệnh sẽ bùng phát và tất cả cộng đồng phải gánh chịu hậu quả.
Chính vì vậy, luật phòng chống bệnh truyền.
Nhiễm đã quy định tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng chống dịch là bắt buộc.
Đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch là bảo vệ cho từng cá thể và cho cộng đồng.
Chúng tôi cũng đã từng phải chứng kiến những đợt dịch cướp đi sinh mạng của rất nhiều trẻ em và người lớn.
Và gần như đã thành một quy luật.
Cứ mỗi lần có tin tức về tai biến sau tiêm chủng, dù là chưa rõ nguyên nhân từ đâu.
Thì chỉ từ 6 tháng đến một năm sau đó, dịch bệnh lại bùng phát.
Bởi thời gian đó rất nhiều bậc cha mẹ đã hoài nghi và trì hoãn không cho con tiêm chủng.
Trong khi tiêm chủng, đặc biệt là tiêm chủng mở rộng, dù như thế nào vẫn là một trong những thành tựu lớn nhất của y học.
Và là lợi ích không thể phủ nhận hay hoài nghi.
Đến đây thì thời lượng cho chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.